Trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, ngoài việc chung tay phòng chống dịch bệnh lây lan trong nước.
Các địa phương cùng toàn thể nhân dân Việt Nam trong và ngoài nước cũng đã chia sẻ những vật dụng và tiền.
Giúp cho các nước bạn Lào và Campuchia vượt qua đại dịch.
Tỉnh Đồng Tháp vừa trao tặng các vật tư y tế cho tỉnh Prey Vieng, Vương quốc Campuchia để phòng chống dịch COVID-19.
Những vật tư y tế gồm 30.000 khẩu trang y tế, 3.000 cục xà bông Lifebuoy.
Ngoài ra, các ban ngành đoàn thể trong tỉnh Đồng Tháp cũng đã trao tặng 12.000 khẩu trang y tế và khẩu trang vải.
Hàng nghìn chai nước rửa tay sát khuẩn, găng tay, thùng mì gói.
Chính quyền hai tỉnh giáp biên Đồng Tháp, Prey Vieng nhất trí sẽ tăng cường hợp tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Không để dịch bệnh lây lan trên tuyến biên giới.
Ngày 10 tháng 4 tại trụ sở Chính phủ Lào, Tổng hội người Việt Nam tại Lào và Hội Doanh nghiệp Việt Nam.
Hợp tác và Đầu tư tại Lào đã trao số tiền 113.900.000 kíp Lào.
Tương đương hơn 12.000 đô la Mỹ ủng hộ chính phủ Lào để sử dụng trong công tác phòng chống đại dịch COVID-19.
Phó Thủ tướng Lào Somji Dương Di tiếp nhận và cảm ơn Tổng hội người Việt Nam tại Lào và Hội Doanh nghiệp Việt Nam.
Đã ủng hộ chính phủ Lào trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Coi đây là một trong những hành động thiết thực nhằm hỗ trợ chia sẻ những khó khăn chung mà chính phủ và nhân dân Lào đang gặp phải.